Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Bùi Thị Lan Anh.
Sinh năm 1991, trú tại tổ 7, phường Tân Giang, thành phố Hà Tĩnh, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu được một bịch chứa chất bột màu trắng mà đối tượng Bùi Thị Lan Anh khai nhận là ma túy đá.
Được mua từ một người đàn ông với giá 5 triệu đồng, có trọng lượng 3,9965 gram.
Được biết, Bùi Thị Lan Anh bắt đầu mua ma túy về bán lẻ cho các đối tượng nghiện trên địa bàn khoảng từ tháng 10 năm 2014.
Công an thành phố Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.